Tại xã Quảng Kim, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, một công trình nước sạch vừa được đầu tư sửa chữa, nâng cấp, giúp cho gần 1.300 hộ dân có nước sạch sử dụng ngay trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Nếu như trước đây, gia đình anh Nguyễn Ngọc Tuyên cũng như nhiều hộ dân nơi đây luôn thiếu nước sinh hoạt, phải sử dụng nguồn nước nhiễm phèn, nhiễm mặn, thì đến nay, ngoài việc có nước sạch sử dụng hàng ngày, người dân ở đây còn có nước để tưới phục vụ sản xuất.

Công trình đi vào hoạt động đã thực sự mang lại niềm vui cho gần 5.000 người dân nơi đây có nguồn nước sạch để phục vụ sinh hoạt hàng ngày, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán sắp đến.